Công an tỉnh Tây Ninh đang khẩn trương điều tra truy tìm hung thủ gây ra vụ án giết người vào tối ngày 25 tháng 11.
Nạn nhân là bà Nguyễn Kim Bạch, sinh năm 1967, trú ấp Bình Nguyên 2, xã Gia Bình, huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh.
Trước đó, các con của bà Bạch phát hiện bà đã tử vong với các vết chém trên đầu, cổ tại nhà riêng.
Thời gian gần đây, ông Ngô Quốc Kỳ là chồng bà Bạch nghi ngờ vợ có quan hệ tình cảm với người khác nên giữa hai vợ chồng thường xảy ra mâu thuẫn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 5 gói thuốc diệt chuột và nhiều tang vật khác.
Theo kết quả điều tra, cơ quan công an xác định đối tượng Ngô Quốc Kỳ vì ghen tuông đã chém chết vợ rồi bỏ trốn.
Ai biết hoặc có thông tin về đối tượng Ngô Quốc Kỳ xin liên hệ phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an Tây Ninh.
theo số điện thoại sáu mươi sáu ba trăm tám mươi hai hai nghìn một
Hoặc di động 091 540 7991 gặp điều tra viên hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất.